Đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai có 132 trên 133 xã đã được công nhận là đạt chuẩn nông thôn mới.
Như vậy, Đồng Nai là tỉnh dẫn đầu cả nước thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, trong số 132 xã đạt chuẩn nông thôn mới, có 15 xã đạt nông thôn mới nâng cao.
Tỉnh Đồng Nai đang phấn đấu đến cuối năm 2018 có 100% xã đạt chuẩn nông thôn mới và thêm 5 xã đạt nông thôn mới nâng cao.
Hiện các ngành liên quan của tỉnh đang lập hồ sơ đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét công nhận thành phố Biên Hòa hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới và công nhận huyện Tân Phú đạt chuẩn huyện nông thôn mới trong năm 2000.
Ngoài ra, tỉnh Đồng Nai đang xây dựng ban hành đề án xây dựng huyện Xuân Lộc đạt huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
Riêng xã Thanh Sơn, huyện Định Quán là địa phương duy nhất của tỉnh Đồng Nai chưa công nhận nông thôn mới.
Hiện các ngành đang tập trung các giải pháp giúp địa phương này sớm hoàn thành các tiêu chí để được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.